Thưa quý vị khán giả, xét nghiệm sàng lọc phôi tiền làm tổ ngày càng được ứng dụng rộng rãi trong thực hành lâm sàng của các trung tâm hỗ trợ sinh sản trên toàn thế giới.
Vì những lợi ích của nó trong việc cải thiện khả năng thành công của kỹ thuật thụ tinh nhân tạo.
Tuy nhiên, xét nghiệm sàng lọc phôi tiền làm tổ cần bảo đảm những yếu tố gì?
Ngay sau đây, xin mời quý vị cùng theo dõi nội dung tư vấn của bác sĩ đến từ Trung tâm Hỗ trợ Sinh sản, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ thì những yếu tố nào sẽ ảnh hưởng tới kết quả sàng lọc phôi tiền làm tổ ạ?
Những cái yếu tố xét nghiệm ảnh hưởng tới cái xét nghiệm sàng lọc phôi tiền làm tổ thì sẽ được chia làm hai nhóm.
Nhóm thứ nhất thì là các yếu tố liên quan tới chính bản thân người bệnh, đó là tuổi bố hoặc mẹ.
Nếu tuổi bố mẹ cao thì ảnh hưởng tới chất lượng noãn và tinh trùng.
Hoặc là tiền sử.
Gia đình có người mắc bệnh về di truyền.
Và nhóm thứ hai là những cái yếu tố tác động ngoại cảnh từ bên ngoài trong quá trình điều trị. Thì.
Có thể kể đến thứ nhất là có thể kể đến cái phác đồ kích thích buồng trứng.
Có thể làm ảnh hưởng tới cái kết quả sàng lọc di truyền.
Và thứ hai là cái điều kiện nuôi cấy.
Nếu như cái điều kiện nuôi cấy phôi mà không tốt.
Thì cũng sẽ cho chất lượng phôi không tốt.
Vì vậy thì sẽ làm tăng cái kết quả phôi bất thường.
Và thứ ba là cái quá trình sinh tiết phôi.
Các cái chuyên viên phôi thực hiện cái kỹ thuật sinh tiết.
Đòi hỏi người phải có kinh nghiệm và có tay nghề cao.
Bởi vì khi sinh tiết là chúng ta chỉ lấy đi một vài tế bào để đem đi phân tích.
Vì vậy cái tế bào đó phải được nguyên vẹn.
Cuối cùng là cái kỹ thuật xét nghiệm.
Kỹ thuật xét nghiệm di truyền thì cũng có thể gây kết quả nhiễu hoặc là bất thường bị tăng lên.
Vậy thì những điều kiện nào sẽ đảm bảo cho việc nuôi cấy phôi thưa bác sĩ?
Điều kiện nuôi cấy phôi tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh và Hà Nội của chúng tôi.
Chúng tôi đang sử dụng cái hệ thống nuôi cấy phôi timelapse.
Ngoài ra thì chúng tôi có cái hệ thống theo dõi tủ nuôi cấy 24/7.
Để đảm bảo là phôi.
Đạt chất lượng tốt theo tiêu chuẩn của Denmark.
Tỷ lệ phôi nang của chúng tôi hiện nay đạt 70.
Thưa bác sĩ thì những kỹ thuật xét nghiệm sẽ có liên quan như thế nào tới kết quả sàng lọc ạ?
Hiện nay thì có rất nhiều các kỹ thuật xét nghiệm di truyền tiền làm tổ.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh của chúng tôi đã thực hiện cái xét nghiệm kỹ thuật sàng lọc phôi.
Trên cái hệ thống giải trình tự gen thế hệ mới.
Kỹ thuật này là cái kỹ thuật tiên tiến.
Nhất hiện nay và cái kỹ thuật này thì đòi hỏi các cái chuyên viên phôi hay là các kỹ thuật viên thực hiện cái xét nghiệm.
Phải được đào tạo liên tục và chuyên sâu để đọc được cái kết quả di truyền.
Và đọc được cái kết quả di truyền và đặc biệt là chúng tôi chú trọng tới cái quy trình xét nghiệm.
Thì quy trình xét nghiệm phải được đảm bảo nghiêm ngặt, chặt chẽ, tránh lây nhiễm.
Và nhầm lẫn.
Và hiện nay thì Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh và đặc biệt là trung tâm IVF.
Thì có những cái chuyên gia tư vấn chuyên sâu về di truyền trực tiếp cho người bệnh.
Một lần nữa thì cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Quy trình thực hiện sàng lọc phôi được các chuyên gia phôi học hàng đầu thực hiện bên trong phòng lab của Trung tâm Hỗ trợ Sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Được mệnh danh là phòng lab lớn nhất Đông Nam Á, nơi sở hữu các trang thiết bị máy móc được đầu tư hiện đại, quy mô lớn đồng bộ, đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Bên cạnh đó, Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là một trong những bệnh viện không những đảm bảo chất lượng chuyên môn với đội ngũ y bác sĩ đầu ngành.
Hệ thống trang thiết bị công nghệ hiện đại mà còn nổi bật với dịch vụ khám, tư vấn và chữa bệnh toàn diện, chuyên nghiệp.
Không gian khám chữa bệnh văn minh, lịch sự, an toàn và tiệt trùng tối đa.
Khách hàng khi chọn thực hiện các xét nghiệm tại đây có thể hoàn toàn yên tâm về độ chính xác của kết quả xét nghiệm.
Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh liên kết chặt chẽ với khoa tiết niệu nam học, phụ sản, nhi, sơ sinh, giúp chăm sóc điều trị toàn diện.
Theo quy trình khép kín từ lúc bắt đầu thăm khám cho đến ngày đón con yêu khỏe mạnh chào đời. Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã luôn đồng hành cùng chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.